Theo thông báo của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nước sạch Hà Nội.
Từ ngày 1 tháng 10, các đơn vị cung cấp nước sạch trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sẽ tăng giá bán nước sạch thêm khoảng 19% so với giá bán đang áp dụng.
Theo đó, giá bán nước sạch sinh hoạt theo cách tính lũy tiến sẽ tăng từ 5.020 đồng một mét khối.
Lên 5.973 đồng một mét khối với 10 mét khối đầu tiên.
Nếu áp dụng theo giá nước mới, mỗi hộ dân sử dụng nước thấp nhất là khoảng 10 mét khối một tháng.
Phải chi trả 59.730 đồng một tháng, tức là phải trả thêm 9.530 đồng một tháng.
Đối với các đối tượng là các cơ quan hành chính, đơn vị sự nghiệp, doanh nghiệp, tổ chức cá nhân.
Hoạt động sản xuất kinh doanh dịch vụ trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Giá nước cũng điều chỉnh tăng bình quân vào khoảng 19.